Thưa quý vị, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới, thời tiết sẽ chuyển nhiều mây và có mưa rông gia tăng nhanh chóng.
Cường độ mưa lớn được dự báo khả năng cao sẽ xuất hiện tập trung từ sáng sớm ngày 16 đến khoảng sáng ngày 17.
Cảnh báo khu vực vùng núi sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trong cơn rông thì bà con nên cảnh giác cao với các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ cao nhất ngày mai và ngày kia sẽ không vượt quá mức là 29 độ, sau đó sang đến ngày 17 thì sẽ giảm đến mức là từ 23 đến 26 độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới.
Bà con cần lưu ý từ sáng sớm ngày 16 sang đến khoảng sáng ngày 17 thì sẽ xuất hiện mưa lớn.
Đặc biệt là tại khu vực vùng núi thì mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trong cơn rông, bà con cũng nên cảnh giác cao với các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ vì vậy sẽ giảm chậm dần trong.
Ba ngày tới, từ mức cao nhất là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn trong ngày mai, về mức là 24 hai mươi bảy độ trong ngày 17.
Lui xuống khu vực Trung Bộ, thời tiết cũng sẽ có mưa rông gia tăng trong ngày 16 và ngày 17.
Mưa tập trung nhiều tại các tỉnh phía bắc của Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Mức nhiệt độ cao nhất đạt ở ngưỡng là 28 ba mươi một độ trong ngày mai.
Sau đó nhiệt độ sẽ giảm dần và có mưa rông gia tăng.
Đi tiếp về phía nam của miền Trung, mưa rông cũng sẽ tiếp tục duy trì trong ngày.
15 và ngày 16. Tuy nhiên thời gian mưa được dự báo là sẽ không kéo dài và tập trung chủ yếu vào lúc chiều tối.
Khoảng sang đến chiều ngày 17 thì mưa sẽ có xu hướng giảm bớt.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới ổn định, cao nhất ở mức là 28 ba mươi 31 độ.
Tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên trong 2 ngày tới, mưa còn duy trì cục bộ, có điểm sẽ xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Sau đó thì cũng khoảng từ chiều tối và đêm ngày 17 thì mưa cũng trên đà giảm bớt.
Trong ngày trời có nắng với nhiệt độ 2 ngày tới cao nhất ở mức là 28 ba mươi 31 độ.
Sau sẽ tăng nhẹ trong ngày 17.
Mưa cũng tập trung tại khu vực Nam Bộ trong 2 ngày tới.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Từ chiều tối và đêm ngày 17 thì mưa sẽ giảm.
nhiệt độ trong ba ngày tới cao nhất trong khoảng là từ hai mươi chín đến ba mươi hai độ có nơi còn cao hơn